Tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị đoàn chủ tịch lần thứ 15.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Cùng các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam qua các thời kỳ.
Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn cho biết, năm 2018, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp tiếp tục đổi mới nội dung.
Phương thức hoạt động, bám sát sự lãnh đạo của Đảng, các chương trình mục tiêu của nhà nước và tâm tư nguyện vọng của các cấp tầng lớp nhân dân.
Hội nghị đã cho ý kiến vào những nội dung cơ bản chuẩn bị Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Theo đúng nội dung chỉ thị 17 của Ban Bí thư, bảo đảm quá trình tổ chức đại hội trở thành đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Trong toàn Đảng, toàn dân nhằm nâng cao nhận thức của cán bộ, đảng viên và nhân dân về sự nghiệp đại đoàn kết dân tộc.
Đồng thời củng cố, nâng cao chất lượng của đội ngũ cán bộ mặt trận, nhất là cán bộ chủ chốt, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn mới.